Vào lúc khoảng 3 giờ sáng nay, một vụ cháy nổ nghiêm trọng đã xảy ra tại khu sân gôn ở thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Vụ cháy đã khiến hai người tử vong và 8 người bị thương.
Trong số 8 nạn nhân bị thương, có 3 nạn nhân bị thương nặng, trên người có nhiều vết thương do mảnh vỡ kim loại.
Trưa nay, các nạn nhân đã được chuyển vào bệnh viện tại thành phố Hồ Chí Minh để điều trị.
Thông tin ban đầu, vụ nổ xăng xảy ra ở khu vực lán trại của công nhân tại khu sân gôn.
Do đường đi đến cây xăng khá xa nên công nhân đã mua các căn xăng về tích trữ để chạy xe máy và máy phát điện.
Số căn xăng dầu này gom ở một điểm, đến 3 giờ sáng thì gặp sự cố và phát nổ.